Ngày 5 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Thái Nguyên cho biết, trong ngày 4 tháng 11, địa phương này ghi nhận 14 ca nhiễm COVID-19. Đây là số lượng ca nhiễm trong ngày nhiều nhất tại Thái Nguyên trong suốt nhiều tháng qua.
Đáng lưu ý, trong số các ca nhiễm COVID-19 này có cả học sinh và giáo viên ở các trường học trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên. Trong đó có một học sinh lớp 5C trường tiểu học Thuận Thành, thị xã Phổ Yên và một học sinh lớp 12A8 trường Trung học phổ thông Chu Văn An, thành phố Thái Nguyên.
Giáo viên nhiễm SARS-CoV-2 là trường hợp của cô giáo TTMT, trường trung học cơ sở Tích Lương, thành phố Thái Nguyên.
Trước đó, từ ngày 1 tháng 11, thành phố Thái Nguyên phát hiện hai ca nhiễm trong cộng đồng.
Ngày 2 tháng 11, Ủy ban Nhân dân thành phố Thái Nguyên ra quyết định tạm dừng việc dạy và học trực tiếp trên địa bàn, chuyển sang học trực tuyến.
Ngày 5 tháng 11, tin từ Sở Y tế Vĩnh Long cho biết, qua xét nghiệm sàng lọc trong cộng đồng tỉnh Vĩnh Long đã ghi nhận thêm 57 trường hợp dương tính COVID-19.
Trong đó, thành phố Vĩnh Long có đến 30 ca, các trường hợp còn lại ở huyện Vũng Liêm, Long Hồ và Tam Bình.
Đáng lưu ý, trong số ca mắc mới, có 12 ca được phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Tỷ Xuân, khu công nghiệp Hòa Phú, huyện Long Hồ, Vĩnh Long.
Như vậy, tính từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 5 tháng 11, Vĩnh Long đã ghi nhận 3.009 ca mắc covid mười 19, số ca điều trị khỏi bệnh là 2.532 trường hợp và có 47 trường hợp tử vong.
Trong ngày, Vĩnh Long đã tiêm vaccine phòng covid mười chín cho 4.503 người trên 18 tuổi và 2.773 trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đến nay, đã có 5 649 trẻ từ 12 đến 17 tuổi và 945 693 người trên 18 tuổi được tiêm vaccine.
Trong đó có 742.968 người được tiêm mũi 1, đạt 87,4% và 202.725 người tiêm đủ.
Mũi hai đạt 23,84% dân số trên 18 tuổi. Cùng ngày.
Trung tâm Y tế tỉnh Vĩnh Long ban hành kế hoạch lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín diện rộng trên địa bàn thành phố Vĩnh Long.
Theo kế hoạch, từ ngày 6 đến ngày 7 tháng 11, lực lượng y tế sẽ lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín 100% người dân trên địa bàn 7 phường.
Và người dân thuộc nhóm nguy cơ và địa bàn nguy cơ ở bốn phường còn lại bao gồm Trường An, Tân Ngãi, Tân Hòa và Tân Hội.
Ngày 5 tháng 11, bà Nguyễn Thị Quyên Thanh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã ký quyết định phê duyệt kế hoạch xét nghiệm COVID-19 phục vụ công tác phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Theo kế hoạch, ngành y tế sẽ xét nghiệm PCR hoặc test nhanh kháng nguyên phù hợp cho từng mục tiêu cụ thể, tầm soát ngẫu nhiên, định kỳ tại địa bàn nguy cơ.
Nhóm nguy cơ để phát hiện sớm các trường hợp nghi nhiễm, đánh giá và nhận định tình hình dịch bệnh trên địa bàn, người ở cách ly tập trung, F1, người về từ vùng dịch.
Tất cả người bệnh khi đến khám bệnh tại các cơ sở y tế theo đúng quy định của Bộ Y tế, xét nghiệm sàng lọc tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Nguyên tắc lấy mẫu là ưu tiên sử dụng xét nghiệm test nhanh kháng nguyên để tách F nhằm cách ly nguồn lây nhiễm, điều trị kịp thời.
Xét nghiệm PCR đảm bảo trả kết quả xét nghiệm trong vòng 12 giờ kể từ khi tiếp nhận mẫu.
Sở Du lịch Tp Hcm vừa xây dựng dự thảo đề án tổ chức đón khách du lịch quốc tế đến Tp Hcm sử dụng hộ chiếu vaccine cuối năm 2021 và năm 2022.
Dự kiến đề án thí điểm từ tháng 12 năm 2021 và thực hiện mở rộng trong năm 2022, không yêu cầu cách ly sau nhập cảnh khi áp dụng cơ chế hộ chiếu vaccine.
Lộ trình thực hiện theo ba giai đoạn.
Giai đoạn một.
Từ tháng 12 năm 2021, thí điểm đón khách quốc tế theo các chương trình du lịch trọn gói, khép kín thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế.
Qua các phương tiện du lịch đường thủy tại các khu vực, cơ sở dịch vụ du lịch được lựa chọn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Doanh nghiệp lữ hành được phép hoạt động phải đáp ứng đủ các điều kiện.
Có giấy phép kinh doanh lữ hành quốc tế, thời gian hoạt động từ 5 năm trở lên.
Có thị trường nguồn khách phù hợp với thị trường được cơ quan có thẩm quyền lựa chọn thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến tp hcm.
Doanh nghiệp kinh doanh lữ hành quốc tế đón khách du lịch vào tp hcm tối thiểu 50 khách một năm.
Số liệu tính năm 2000.
Có hợp đồng trực tiếp với cơ sở lưu trú được lựa chọn thí điểm đón khách du lịch quốc tế tại tp hcm.
Ưu tiên cho đơn vị ứng dụng công nghệ trong việc phục vụ khách du lịch.
Thực hiện tốt các quy định khác của pháp luật về kinh doanh dịch vụ lữ hành trong quá trình phục vụ khách du lịch.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022, mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế cho phép tất cả các doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện theo quy định.
Được phép phục vụ khách du lịch quốc tế đến tp hcm thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ.
Thông qua các phương tiện du lịch đường thủy.
Khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp nhiều điểm đến sau khi đã hoàn thành chương trình du lịch tại tp hcm trong thời gian 7 ngày.
Trước mắt kết nối Kiên Giang, Nha Trang, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ninh và có thể bổ sung một số địa phương khác nếu đáp ứng điều kiện và có đề xuất đón khách du lịch quốc tế.
Giai đoạn ba, mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Thời điểm bắt đầu giai đoạn 3 sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh thực tế và trên cơ sở đánh giá kết quả đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu.
Quy trình tổ chức đón và phục vụ khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện quy trình, thủ tục xuất nhập cảnh cho khách du lịch quốc tế tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, cảng hành khách quốc tế cảng Sài Gòn.
Quy trình vận chuyển khách, quy trình đón và phục vụ khách du lịch quốc tế tại cơ sở lưu trú, điểm tham quan, cơ sở dịch vụ du lịch theo quy định của pháp luật và hướng dẫn của các bộ ngành trung ương.
Đối tượng là khách quốc tế, khách người Việt Nam đang làm việc sinh sống tại các nước, bà con kiều bào đi theo mục đích thương mại, công vụ, hồi hương, thăm thân.
Được nhập cảnh vào tp hcm theo quy định về xuất nhập cảnh, cách ly theo quy định an toàn của Chính phủ, Bộ Y tế cùng các cấp thẩm quyền.
Khách quốc tế chuyển tiếp đến từ 5 địa phương đã được chính phủ đồng ý chủ trương về thực hiện thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến Việt Nam là Đà Nẵng, Kiên Giang, Khánh Hòa, Quảng Nam và Quảng Ninh.
Khách quốc tế đến và đi theo mục đích du lịch chọn gói combo khép kín tham quan du lịch tp hcm giai đoạn 1 và khách quốc tế đến đi theo mục đích du lịch giai đoạn 2 và 3 từ tất cả các thị trường được phép mở đường bay.
Khách quốc tế đến, đi theo mục đích du lịch từ các phương tiện du lịch đường thủy nhập cảnh qua cảng hành khách quốc tế Cảng Sài Gòn. Ưu tiên khách du lịch đến từ các quốc gia và vùng lãnh thổ có độ an toàn cao về phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại một số khu vực như châu Âu, Trung Đông, Đông Nam Á, Đông Bắc Á và Bắc Mỹ, châu Úc.
Khách quốc tế cần đáp ứng các điều kiện như có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19, được cơ quan có thẩm quyền tại Việt Nam công nhận, không áp dụng đối với trẻ em dưới 12 tuổi đi cùng cha mẹ hoặc người giám hộ, thời gian tiêm mũi 2 hoặc mũi 1.
Đối với loại vaccine một mũi có hiệu lực đủ 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm xuất cảnh, hoặc có chứng nhận đã khỏi bệnh COVID-19 hoặc các giấy tờ tương đương xác nhận đã khỏi bệnh do cơ quan có thẩm quyền tại nước điều trị cấp và được Việt Nam công nhận.
Thời gian từ lúc xuất viện tính đến thời điểm xuất cảnh không quá 6 tháng, có kết quả âm tính với xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc RT-LAMP trong vòng 72 giờ trước khi xuất cảnh và được cơ quan có thẩm quyền của nước thực hiện xét nghiệm cấp chứng nhận.
Tính từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm.
Có bảo hiểm y tế hoặc bảo hiểm du lịch có nội dung chi trả điều trị COVID-19 với mức trách nhiệm tối thiểu 50.000 đô la Mỹ, tham gia chương trình du lịch trọn gói của doanh nghiệp lữ hành.